Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí và cơ quan báo chí.
nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Và đại diện lãnh đạo các cục trong Công an Nhân dân, lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí và các cơ quan báo chí.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương các phóng viên, nhà báo, các cơ quan báo chí.
Trong thời gian qua đã đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân trong công tác giữ gìn an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Bộ trưởng nhấn mạnh, năm 2022 đặt ra nhiều yêu cầu nhiệm vụ quan trọng trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, lực lượng công an sẽ tiếp tục xử lý các vi phạm pháp luật.
Trên cơ sở không phải lấy thành tích, số lượng vụ án, đối tượng mà mục tiêu chính là giảm được tội phạm, duy trì trật tự kỷ cương xã hội.
Lực lượng công an cũng sẽ tăng cường rà soát, nắm bắt thông tin với tinh thần gần dân sát dân.
Phát hiện ngay từ khi có các vi phạm nhỏ để ngăn chặn không thành những vi phạm lớn gây hậu quả nặng nề cho xã hội.
Đồng thời, công tác xây dựng lực lượng, thời gian qua cơ quan báo chí đã phản ánh những hình ảnh đẹp về công an nhân dân.
Củng cố niềm tin trong nhân dân. Bộ trưởng bày tỏ mong muốn trong thời gian tới tiếp tục nhận được sự phối hợp, quan hệ hợp tác.
Từ cơ quan quản lý báo chí và cơ quan báo chí, hỗ trợ nhau trong các hoạt động cùng lực lượng công an nhân dân.
Trong không khí Tết đến xuân về, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng năm mới tới các phóng viên, nhà báo, các cơ quan báo chí.
Thay mặt các cơ quan báo chí, đồng chí Lê Quốc Minh, Tổng biên tập báo Nhân dân nhấn mạnh.
Thời gian qua, Bộ Công an đã chủ động cung cấp thông tin sớm, kịp thời đối với những vụ việc, vụ án điều tra khám phá.
Đang được dư luận đặc biệt quan tâm. Những thông tin chính thống này là cơ sở để định hướng cũng như nhận được sự ủng hộ, đồng thuận của nhân dân.
Đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, tạo điều kiện của Bộ Công an đối với các cơ quan báo chí trong quá trình tác nghiệp.
Phản ánh chân thực, đậm nét hoạt động của lực lượng công an nhân dân cũng như những tấm gương của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tạo sự lan tỏa và tiếp cận nhanh đến với bạn đọc, công chúng.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức gặp mặt nhân dịp kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Hoàng Đăng Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định, thực tiễn cách mạng suốt 92 năm qua đã chứng minh sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng là nhân tố hàng đầu quyết định thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Thứ trưởng nêu rõ, tự hào về Đảng, chúng ta càng thêm tự hào về những đóng góp của Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong từng thời kỳ cách mạng, Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân đã chủ động làm tốt công tác tham mưu cho Đảng, Nhà nước, quyết định kịp thời, đúng đắn và tổ chức thực hiện thắng lợi những chủ trương, chính sách về bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ tích cực hiệu quả sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong thời kỳ đổi mới, Đảng ủy Công an Trung ương đã tham mưu cho Đảng, Nhà nước gắn kết chặt chẽ hai nhiệm vụ chiến lược là xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, kết hợp an ninh quốc phòng với kinh tế đối ngoại, xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.

Tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, luôn khắc ghi và thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân và lời dạy của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng: vì nước quên thân, vì dân phục vụ, còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.

Tại Hà Nội vào chiều nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc với Cục Công nghiệp An ninh, rà soát triển khai nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2022 của đơn vị nhằm đáp ứng yêu cầu đẩy mạnh phát triển công nghiệp an ninh trong tình hình mới.
Trước những tác động từ dịch bệnh COVID-19, các doanh nghiệp trong Công an Nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, khắc phục mọi khó khăn, nâng cao hiệu quả hoạt động trong trạng thái bình thường mới, đảm bảo hoàn thành tốt nhiệm vụ sản xuất các sản phẩm phục vụ ngành, đồng thời khai thác thị trường, huy động mọi nguồn lực liên kết, nâng cao năng lực sản xuất, tạo việc làm cho người lao động.

Cũng yêu cầu càng khó khăn càng phải nỗ lực, tinh thần quyết tâm từng bước xây dựng và tiếp tục khẳng định thương hiệu, văn hóa doanh nghiệp an ninh, nâng cao trình độ quản trị, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, đảm bảo doanh thu, lợi nhuận tăng, bảo toàn và phát triển vốn nhà nước, hoàn thành và vượt kế hoạch được giao, chú trọng phát triển công nghiệp an ninh theo hướng hiện đại và sắp xếp đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp trong công an nhân dân.
Trước đó vào buổi sáng, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng, trưởng Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh cùng đoàn công tác đã tới thăm hỏi động viên cán bộ chiến sĩ, nhân viên y tế Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội.
Ghi nhận biểu dương tập thể Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội thời gian qua đã rất cố gắng, tích cực chủ động thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh đây là trách nhiệm cũng là tình cảm đồng chí đồng đội.
Trong nỗ lực chung của lực lượng công an có sự đóng góp quan trọng của Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội, đảm bảo công tác theo dõi, chăm sóc người cách ly, xét nghiệm, xử lý các ổ dịch, điều trị, chăm sóc sức khỏe và tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Trong bối cảnh diễn biến dịch tại Hà Nội vẫn đang rất phức tạp, thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, yêu cầu đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm phòng chống dịch, bảo vệ tính mạng và sức khỏe nhân dân đặt ra thách thức không nhỏ đối với y tế công an nhân dân.

Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến đến công an các địa phương để triển khai các chuyên đề thanh tra diện rộng do Bộ chỉ đạo, quán triệt phổ biến những quy định mới của pháp luật và giải đáp những vướng mắc của công an các đơn vị địa phương về công tác thanh tra, tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo trong công an nhân dân.
Năm 2021, lực lượng thanh tra Công an Nhân dân đã đoàn kết thống nhất, bám sát tình hình, linh hoạt, chủ động tham mưu thủ trưởng công an cung cấp, hoàn thành xuất sắc kế hoạch thanh tra.
Nhiều cuộc thanh tra kiểm tra đạt chất lượng cao, công tác tiếp công dân, phân loại, xử lý, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo, kiến nghị phản ánh được thực hiện đúng quy định, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện quyền khiếu nại tố cáo.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, lực lượng thanh tra Công an Nhân dân cần nghiên cứu, nắm chắc quy định của một số văn bản mới được ban hành, đồng thời nhận thức sâu sắc mục đích, ý nghĩa của việc tổ chức tiến hành hai chuyên đề thanh tra diện rộng là thanh tra các mặt công tác xây dựng lực lượng, điều tra xử lý tội phạm và hậu cần của công an cấp huyện và thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Tại hội nghị, các báo cáo viên truyền đạt những nội dung mới của pháp luật về tổ chức và hoạt động thanh tra Công an Nhân dân, quy định về tiếp công dân đến khiếu nại tố cáo, kiến nghị phản ánh trong Công an Nhân dân, quy định về thực hiện dân chủ trong công tác thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo, tiếp công dân và phòng chống tham nhũng, trao đổi kinh nghiệm trong tiếp nhận, xử lý, giải quyết khiếu nại tố cáo, quy trình thanh tra chuyên ngành của lực lượng Công an Nhân dân.
Chiều nay, công ty trách nhiệm hữu hạn chăm sóc sức khỏe cộng đồng Bảo Trí đã trao tặng số lượng lớn thuốc hỗ trợ điều trị phòng nguy cơ nhiễm COVID-19 cho các cán bộ, chiến sĩ, nhân viên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn chăm sóc sức khỏe cộng đồng Bảo Trí đã trao tặng 750 hộp thuốc viên thảo mộc Thiên Việt An giúp hỗ trợ điều trị bệnh nhân.
Covid 19 và phòng nguy cơ nhiễm bệnh của các F1, F2 cho các cán bộ, chiến sĩ, nhân viên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đây là món quà vô cùng ý nghĩa, đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Đồng thời, việc làm này của công ty đã góp phần động viên, khích lệ các cán bộ, phóng viên yên tâm công tác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương liên quan.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Ông Lâm Văn Tuấn, Giám đốc CDC Bắc Giang đã có hành vi thông đồng cấu kết với ông Phan Huy Văn.
Giám đốc công ty Phan Anh có trụ sở tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và các đối tượng liên quan vi phạm các quy định của luật đấu thầu.
Khi tổ chức đấu thầu mua kit xét nghiệm COVID-19 do công ty Việt Á sản xuất, tổng trị giá hơn 148 tỷ 310 triệu đồng.
Ông Phan Huy Văn và bà Phan Thị Khánh Vân, chị ruột của Phan Huy Văn.
Còn thỏa thuận nhận trên 44 tỷ đồng tiền phần trăm ngoài hợp đồng do công ty Việt Á chuyển.
Phan Thị Khánh Vân đã chi một phần tiền cho ông Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 21 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lâm Văn Tuấn, Giám đốc CDC Bắc Giang, Phan Huy Văn, Giám đốc công ty Phan Anh.
Phan Thị Khánh Vân, kinh doanh tự do, chị ruột của Phan Huy Văn, về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lệnh khám xét đối với Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang, Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định.
Và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra mở rộng.
Làm rõ bản chất vụ án, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật, rà soát, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Vận chuyển hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp và 30 gam ma túy đá, đối tượng Nguyễn Tùng Anh trú tại thành phố Lạng Sơn.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào chiều qua, tổ công tác phát hiện xe ô tô 12A 08939 có biểu hiện nghi vấn nên dừng kiểm tra.
Phát hiện lái xe Nguyễn Tùng Anh có nhiều biểu hiện bất thường, không tỉnh táo.
Tổ cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra phương tiện, phát hiện hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp và 30 gam ma túy đá.
Tổ cảnh sát giao thông đã tiến hành khống chế đối tượng, bàn giao vụ việc cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, sau một tháng thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, phục vụ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cả nước đã xảy ra 963 vụ tai nạn giao thông, làm 565 người thiệt mạng và 599 người bị thương.
So sánh với 30 ngày trước liền kề đã giảm 378 vụ, giảm 90 người thiệt mạng và giảm 358 người bị thương.
Trong đó tai nạn giao thông đường bộ xảy ra 953 vụ, làm 558 người thiệt mạng,

So sánh với 30 ngày trước liền kề, giảm 377 vụ, giảm 91 người thiệt mạng và giảm 358 người bị thương.
Tai nạn giao thông đường sắt xảy ra 7 vụ, làm 5 người thiệt mạng, một người bị thương.
So sánh với 30 ngày trước liền kề tăng một vụ, số người thiệt mạng và số người bị thương không tăng không giảm.
Tai nạn giao thông đường thủy nội địa xảy ra 3 vụ, làm 2 người thiệt mạng.
So sánh với 30 ngày trước liền kề, giảm 2 vụ, tăng một người thiệt mạng.
Theo quy định.
Xe chở khách trên 9 chỗ trở lên kinh doanh dịch vụ hàng hóa bằng container, xe đầu kéo phải lắp đặt camera giám sát.
theo quy định tại nghị định số mười hai nghìn hai mươi của chính phủ có hiệu lực từ ngày một một hai nghìn hai mươi hai
1 tháng 1 năm 2022, lực lượng chức năng đã ra quân kiểm tra, xử lý, nhắc nhở các xe khách vi phạm.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại bến xe Yên Nghĩa, thành phố Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, tất cả các xe này đều đã lắp camera giám sát hoạt động.
Khu vực tài xế hoạt động và khu vực hành khách ngồi trên xe.
Tuy nhiên, ở một số xe, camera lắp không đúng vị trí, dẫn đến hình ảnh thu được trong khoảng không gian trên xe không đúng quy định.
Nhiều xe đã được trang bị camera nhưng hình ảnh truyền về trung tâm lưu trữ không thường xuyên, chậm và đứt đoạn.
Đội thanh tra giao thông vận tải Hà Đông thường xuyên phối kết hợp ngay từ những ngày đầu của năm.
2022 thực hiện nghiêm và xử lý.
Các trường hợp vi phạm cố tình không lắp camera. Trong suốt quá trình chúng tôi kiểm tra, 4 đợt kiểm tra.
Thì cho đến bây giờ là chưa phát hiện một trường hợp nào là vi phạm về cái chuyện là cố tình không lắp camera.
Đa phần các doanh nghiệp và lái xe, chủ xe thì đã thực hiện tốt công tác lắp camera.
Và còn một số những trường hợp là lắp chưa chuẩn theo quy định của thông tư 12.
Tức là cái vị trí của lắp camera.
Là chưa chuẩn, là chưa quan sát được hết các cái vị trí của người lái hoặc vị trí của cái cửa lên xuống.
theo quy định của thông tư mười hai
Thế thì chúng tôi đã kiểm tra và nhắc nhở đối với lái xe về báo cáo các doanh nghiệp để điều chỉnh lại cái hướng camera.
Để đảm bảo quan sát được rõ hoạt động, hành vi của tài xế khi tham gia giao thông.
Camera giám sát trên xe cần được lắp đặt sao cho đảm bảo nhìn thấy phần người lái xe.
Từ phần bụng trở lên và tối thiểu 50% vô lăng điều khiển xe.
không chỉ đảm bảo quan sát
Quan sát được toàn bộ khoang hành khách đối với xe vận tải hành khách từ 9 chỗ trở lên.
Camera giám sát nghị định 10 cần đảm bảo quan sát được việc đóng, mở cửa xe.
Đảm bảo bao quát được tối thiểu 30% hình ảnh của cửa xe để quan sát hành khách lên xuống xe.
Lắp camera này, bản thân tôi lái xe cũng cảm thấy an toàn hơn.
Hành khách mà lên xuống và những hành khách mà có ý đồ xấu thì không dám thực hiện.
Việc triển khai lắp camera giám sát đối với xe vận tải chở hàng hóa và hành khách từ 9 chỗ ngồi trở lên đã được quy định bắt buộc.
Nhưng đến nay, tỷ lệ lắp đặt theo thống kê của Cục Đường bộ mới chỉ hơn 60% số phương tiện trong diện bắt buộc thực hiện.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng thông qua tuần tra kiểm soát sẽ phát hiện và xử phạt nghiêm đối với các trường hợp cố tình không lắp đặt.
Hoặc lắp đặt camera không đúng vị trí theo quy định.
Theo quy định. Ngay trước Tết, giá các mặt hàng xăng dầu đã tăng mạnh.
Cụ thể, từ 15 giờ ngày hôm nay, giá xăng E5 RON 92 trong nước đã tăng 440 đồng một lít lên mức 23.590 đồng một lít.
Trong khi đó, xăng RON 95 đã tăng thêm 490 đồng một lít lên mức 24.360 đồng một lít.
Như vậy là giá xăng trong nước đã có lần tăng thứ ba liên tiếp.
Không chỉ xăng, giá của các mặt hàng dầu tại kỳ điều hành lần này cũng được điều chỉnh tăng tương đối mạnh.
Giá bán đối với mặt hàng dầu diesel lên 18.900 đồng một lít, dầu hỏa là 17.790 đồng một lít và dầu ma rút là 16.
6.990 đồng một kg.